Từ ngã ba quốc lộ 5, đường Nguyễn Đức Thuận, Gia Lâm, Hà Nội. Nhiều xe container rẽ vào quốc.
Lộ 17 nhỏ hẹp thuộc đường Nguyễn Huy Nhuận. Rõ ràng, hạ tầng giao thông nhiều nơi trên cả nước.
Theo kịp tốc độ phát triển của những chiếc xe tải đầu kéo cỡ lớn. Tại đường Hoàng Quốc Việt.
Quận Kiến An, thành phố Hải Phòng. Người điều khiển xe container này đang thực hành bài tập số 5, tập.
Lái trên đường phức tạp. Cũng sắp sửa đến một ngã ba giao nhau nguy hiểm và lại có chợ nữa. Đây là một.
Trong những địa điểm hết sức nguy hiểm, có nhiều chướng ngại vật.
Và có nhiều các phương tiện thô sơ như xe máy, xe đạp và người đi bộ ra vào chợ, em phải chú ý hết.
Sức quan trọng. Quan sát và cho xe đi với tốc độ chậm thôi. Điều quan trọng là phải tập trung quan.
Sát tốt và xử lý kịp thời, chính xác. Đây là một trong những bài tập thực hành có độ khó để bổ.
Sung những kỹ năng dành cho lái xe nâng cấp trình độ từ hạng C lên hạng FC. Trong điều kiện đường.
Chật hẹp, nhiều phương tiện đi lại.
Cùng vào thời điểm này, một tai nạn thảm khốc đã xảy ra. Một cảnh tượng hãi hùng ngay tại cổng.
Trào, tỉnh Tây Ninh thuộc xã An Tịnh, huyện Trảng Bàng. Chiếc xe container biển số 51C 94780 do tài
Xế Trần Đình Trung, sinh năm 1984, quê Bình Định lái, chạy theo hướng từ thành phố Hồ Chí Minh.
Đi Tây Ninh. Trong lúc buồn ngủ, mất tập trung và mất lái, tài xế này đã tông mạnh cả cỗ xe container vào ô tô.
Chỗ biển số 51F 37000 chạy hướng ngược lại. Cú va chạm khủng khiếp khiến 5 người ngồi trên ô tô.
Thiệt mạng. Sau khi tai nạn xảy ra, tài xế container đã đến công an trình diện. Nhưng lúc này tại quận.
Kiến An, thành phố Hải Phòng, hai người đàn ông, một giáo viên, một học viên vẫn tiếp tục thực hành bài.
Lái xe container trong điều kiện đường phức tạp.
Ăn ngủ nghỉ đúng giờ giấc phải đảm bảo được sức khỏe, bởi vì lái container thường xuất phát vào buổi chiều tối, bắt đầu là xe đóng tải lên đường. Vì thế mà phải đảm bảo được sức khỏe, kiểm tra sức khỏe định kỳ và phải có ổn định được sức khỏe thì mới đảm bảo được một người lái xe tốt, tránh trường hợp thiếu ngủ, mệt mỏi trong cơ thể vẫn cứ đi làm. Đây là một trong những cái mà yếu.
Tố có thể dẫn tới gây tai nạn giao thông.
Những bài học trong trường chỉ dừng lại ở việc học các biển báo chỉ dẫn, biển báo nguy hiểm, làn phân đường, cách thức điều khiển xe.
Nhưng thực tế có nhiều diễn biến khó lường, không có trong giáo trình dạy lái xe.
Mặc dù rất tập trung, nhưng học viên tập lái hạng FC, xe đầu kéo vẫn tỏ vẻ căng thẳng với bài tập số 5 lái xe trên đường phức tạp và chật hẹp.
Chú ý ở khu vực đông dân cư phía trước, đường rất đông, chật chội.
Tốc độ xe đi rất chậm.
Rất nhiều phương tiện thô sơ xe máy lượn lách trong cái quãng đường hẹp này, em phải chú ý.
Hết sức chú ý quan sát này. Em cứ cho xe đi bình thường.
Một người đi xe máy liều lĩnh băng qua đường, cắt mặt xe container đang tập lái.
Đấy, có xe cắt ngang á.
Đường rất đông.
Đấy là những trường hợp mà hết sức nguy hiểm.
Cắt ngang qua đầu xe công của mình.
Có những người họ thấy xe mình càng đi chậm thì họ càng lợi dụng.
Họ cắt ngang đầu.
Nếu như ta chỉ lơ là không quan sát kịp thời sẽ gây ra một cái hậu quả khôn lường.
Giảm tốc độ.
Thực tế có xe container khác vào cua không giảm tốc độ, xe máy đi gần cực kỳ nguy hiểm.
Vì vậy, đối với phương tiện giao thông khác, không cắt đầu xe container, không đi song song những khúc cua.
Một chiếc xe container đầu máy kéo theo cả một toa hàng như một toa tàu hỏa thế này.
Khi tham gia giao thông trên đường hẹp, nhiều phương tiện đi lại phức tạp sẽ tạo ra vô số điểm mù xung quanh xe.
Và đó đều tiềm ẩn những nguy cơ rủi ro về tai nạn giao thông.
Chúng ta hãy cùng xem.
Các điểm mù nguy hiểm mà các phương tiện khác có thể làm cho tài xế container khó phát hiện do bị khuất tầm nhìn.
Đây thực sự là những thách thức đối với các lái xe container.
Có rèm che nắng ở bên trái và bên phải của cabin của xe tải.
Nếu bạn không nhìn thấy tài xế trong gương, có nghĩa bạn đang ở trong điểm mù.
Bạn phải thoát ra nhanh chóng.
Đằng sau chiếc xe tải là điểm mù lớn nhất.
Tài xế không nhìn thấy bạn.
Và bạn không nhìn thấy những gì đang ở phía trước xe tải.
Do đó làm giảm đáng kể thời gian phản ứng của bạn.
Chạy phía trước một chiếc xe tải là một vị trí nguy hiểm.
Do việc phanh xe tải rất khó khăn.
Trở lại thực tế của việc tập lái xe container của anh Tú với người thầy của mình.
Họ bắt đầu qua cầu Kiến An bắc qua sông Lạch Tray, thành phố Hải Phòng.
Xe ta đang đi trên cầu.
Có một số xe vượt trên cầu.
Đây là một trong những cái trường hợp mà vi phạm quy tắc giao thông. Phía trước là một ngã tư.
Một trường hợp vi phạm nguy hiểm khác quay xe ngay chân cầu.
Nếu không dừng lại và quan sát, tai nạn thảm khốc hoàn toàn có thể xảy ra trong tích tắc.
Ở đây biển báo hiệu đường bộ cho phép ta được phép rẽ phải.
Đèn đỏ được phép rẽ phải.
Nhưng em phải chú ý quan sát vì các phương tiện dừng đèn rất nhiều.
Còn có cả xe đi ngược chiều, vi phạm quy tắc giao thông.
Lúc này, người lái xe container không được phép chủ quan bởi có những thứ nảy sinh không có trong giáo trình dạy lái.
Em quan sát phía trước này, có các cháu học sinh ở trong trường đi ôn thi ra.
Đoạn đường này cũng nhỏ hẹp mà rất đông phương tiện qua lại.
Cua khuất rất nhiều phía trước.
Em quan sát xem, chỉ tầm nhìn chỉ được khoảng 300 mét.
Nên là tốc độ của xe ta chỉ đi với tốc độ khoảng 30 km/h mới có thể đảm bảo được.
Nếu đi nhanh hơn là nguy hiểm.
Phía tay phải em phải chú ý.
Đây là những vị trí đỗ xe.

Pháp luật, gây ách tắc giao thông mà rất nguy hiểm ở trong các đoạn đường cua.
Chú ý qua những chiếc xe ô tô đỗ lấp lửng, không đỗ sát lề đường mà cũng không đỗ đúng phần đường của mình, đỗ rất nguy hiểm.
Đây có lẽ xe bị hỏng mà không có cảnh báo nguy hiểm.
Đối với xe bị hỏng, cần có cảnh báo nguy hiểm với xe khác.
Đoạn đường này nhỏ hẹp.
Mọi thứ bất ngờ có thể xảy ra ngay trước mũi xe, hai bên hông xe và đằng sau xe.
Bởi vậy, lái xe luôn chủ động đề phòng.
Có kỹ năng quan sát và xử lý chính xác kịp thời.
Phía trước em là một cháu nhỏ đang đạp xe đạp.
Đây là một trường hợp hết sức nguy hiểm.
Em phải đi chậm và chủ động.
Cũng có thể còi nhưng còi ít thôi.
Tránh làm trường hợp bé giật mình.
Dẫn tới nguy hiểm trong quãng đường.
Lúc này xe container đã ra ngoài thành.
Vào vùng nông thôn, đường hẹp, có nhiều phương tiện thô sơ.
Là những thử thách liên tiếp đối với lái xe container đang tập lái như anh Tú.
Phía trước của em là có tầm quan sát rất hẹp.
Và có rất nhiều các cây xanh che khuất tầm nhìn.
Và phía bên phải lại là một chiếc xe đạp.
Của người dân đang tham gia giao thông.
Em chú ý quan sát và giữ tốc độ.
Giữ đúng tốc độ.
Qua cái biển báo hết khu vực đông dân cư này.
Cái quãng đường này rất thẳng và đảm bảo cho mình được phép dừng xe.
Em có thể cho xe dừng lại đây để thầy trò ta có thể giải lao.
Rút kinh nghiệm những cái gì mình chưa làm được.
Bài học hôm nay thầy đã cho tôi tham gia giao thông.
Ở các cái tuyến đường khác nhau.
Trung du, đèo núi. Rồi.
Trong khu đông dân cư.
Đều có cả.
Trình độ người tham gia giao thông.
Hiểu biết về luật giao thông đường bộ.
Cũng là đa trình độ.
Đa dạng trình độ.
Vậy cái buổi học hôm nay thì tôi xét thấy là bản thân tôi.
Được nâng cao cái kỹ năng lên rất là nhiều.
Sau cái buổi hôm nay tôi cảm thấy.
Bản thân tôi rất trưởng thành.
Trưởng thành hơn những buổi khác rất là nhiều.
Nếu như các em nhận thức được cái tầm quan trọng.
Của cái phương pháp điều khiển lái xe container.
Sau này ra.
Thành một người lái xe container.
Thì họ phải nắm được.
Vừa về đạo đức người lái xe.
Vừa về phương pháp.
Lái xe container.
Vừa về ý thức tham gia giao thông.
Là phải cần có.
Thì họ mới có thể.
Xã hội ta trở nên an toàn.
Giao thông tốt hơn được.
Chiều tối ngày hôm nay.
Thầy trò chúng tôi tiếp tục phải học tiếp một bài.
Lái xe container ban đêm.
So sánh được độ khác biệt.
Giữa ban ngày và ban đêm.
Và biết sử dụng ánh đèn.
Đây là một trong cái bài.
Học hết sức bổ ích cho lái xe ban đêm.
Để học lái và sử dụng xe container thành thạo.
Tài xế cần chú ý một số điểm sau.
Vận dụng tốt những kiến thức đã học được trong trường học.
Mọi tình huống có thể nảy sinh trong điều kiện đường chật hẹp.
Luôn chủ động xử lý tình huống nảy sinh.
Khi tầm nhìn hạn chế.
Không được phép chủ quan.
Quan sát thật tốt và điều khiển xe container.
Giữ khoảng cách an toàn.
với các chướng ngại vật xung quanh.
Điều khiển xe container có vận tốc phù hợp với mọi cung đường.
Xác định an toàn là mục đích của chuyến đi.
Trong phần tiếp theo.
Lái xe phải đối mặt với những mối nguy hiểm nào?
Những kỹ năng gì có thể sử dụng?
Để ứng phó với các tình huống không mong muốn.
Mời quý vị và các bạn đón xem phần 2 của chương trình.